Để khắc phục tình trạng trên, sau khi nghiên cứu, nhóm tác giả đã tìm ra giải pháp sử dụng nguồn năng lượng than cám để thay thế nguồn năng lượng điện nhằm chủ động sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ.
Khi vận hành, công ty sử dụng hệ thống bán tự động cấp than, xỉ.
Than có nhiệt lượng tương đương cám 5, cám 6 được dùng để đốt nồi hơi loại ghi xích có cơ cấu tiết kiệm năng lượng.
Nồi hơi sẽ sinh ra hơi bão hòa với áp suất làm việc từ 6 đến 7 kg trên 1 cm vuông, nhiệt độ hơi bão hòa lên đến 195 độ C.
Lượng hơi này thông qua các đường ống bằng thép đúc được bọc bảo ôn cách nhiệt, dẫn hơi nóng đến hệ thống các thiết bị tắm, giặt, sấy, nấu cơm, điều hòa nhiệt độ nhằm gia nhiệt cho các thiết bị.
Không chỉ giúp giảm lượng điện năng tiêu thụ, hệ thống này còn tận dụng được các loại than cám vốn được coi là phế phẩm, rất khó để tiêu thụ.

Đơn cử việc phục vụ quá trình tắm nước nóng của công nhân, dòng hơi từ nguồn cung cấp sẽ được truyền vào hệ thống các giàn sục hơi thông qua hệ thống điều khiển tự động và làm nóng tét nước.
Từ hệ thống các bể nước này sẽ có đường ống cung cấp đến các phòng tắm. Khi sử dụng, người công nhân chỉ việc điều tiết hai dòng nước nóng lạnh phù hợp.
Còn đối với điều hòa nhiệt độ, dòng hơi bão hòa là nguồn nhiệt đưa tới bộ phận tái sinh tại nơi xảy ra quá trình làm hợp chất muối thực vật lithium hóa lỏng.
Dòng nước được vận chuyển tuần hoàn qua buồng lạnh, dẫn tới các giàn lạnh điều hòa cục bộ treo trên trần nhà thông qua quạt gió và hệ thống ống dẫn xả hơi lạnh xuống phòng làm việc.
Hệ thống điều hòa sử dụng hơi gia nhiệt do muối thực vật lithium hóa hơi thành nước lạnh, có nhiệt độ và độ ẩm rất phù hợp với cơ thể con người.
hệ thống điều hòa sử dụng hơi ra nhiệt độ và độ ẩm rất phù hợp với cơ thể con người